Giới chức Nhật Bản vào trưa ngày hôm nay đã xác nhận có ít nhất 48 người thiệt mạng sau loạt trận động đất mạnh.
Làm rung chuyển bán đảo Noto thuộc tỉnh Ishikawa và các khu vực duyên hải tại miền trung của nước này.
Con số nạn nhân tử vong trong trận động đất được đưa ra sau khi có thêm nhiều báo cáo về thiệt hại.
Hiện nay, lực lượng cứu hộ Nhật Bản đang chạy đua với thời gian để tìm kiếm những người còn sống sót.
Trận động đất ban đầu với độ lớn 7,6 cùng với hơn 155 dư chấn tiếp đó đã gây thiệt hại lớn.
Về cấu trúc đô thị và gây ra nhiều vụ hỏa hoạn tại thành phố Wajima thuộc tỉnh Ishikawa.
Nhiều hệ thống đường xá bị phá hủy, trong khi hơn 33.000 hộ dân lâm vào cảnh không có điện và nước sinh hoạt.
Hơn 1.400 hành khách bị ảnh hưởng do các chuyến tàu Shinkansen ở khu vực thảm họa tạm dừng hoạt động.
Sân bay Noto đã buộc phải đóng cửa do đường băng bị nứt vỡ và các ảnh hưởng nghiêm trọng khác đối với khu vực nhà ga.
Ngoài ra, loạt trận động đất trên cũng gây ra thương tích về người và làm hư hại nhiều công trình kiến trúc.
Tại các tỉnh Niigata, Toyama, Fukui và Gifu lân cận.
Nhưng báo cáo cho đến thời điểm này chỉ ra mức độ thiệt hại là rất lớn, thương vong về người, nhà cửa, đường xá.
Đối với tình trạng mất điện, nước và gián đoạn hoạt động liên lạc, các nhân viên đang làm việc hết sức để nhanh chóng khắc phục tình hình. 現 在 発 生 して い る 停 電 や 断 水、通 信の途絶についても。 Wajima.
Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio cũng thông báo cảnh báo sóng thần bao trùm các khu vực rộng lớn.
Dọc theo biển Nhật Bản đã được dỡ bỏ vào 10 giờ sáng nay.
Theo giờ địa phương. Đợt sóng cao nhất khoảng 1,2 mét đã được ghi nhận tại cảng Wajima vào đêm qua.
Sau trận động đất xảy ra vào lúc 16 giờ 10 phút cùng ngày.
Ở thời điểm hiện tại, dịch vụ tàu cao tốc đã được nối lại tại một số địa điểm.
Cơ quan quản lý hạt nhân của Nhật Bản cho biết một số nhà máy hạt nhân tại miền Trung Nhật Bản vẫn hoạt động bình thường.
Chính phủ Nhật Bản đã điều động thêm 1.000 binh sĩ tới hỗ trợ lực lượng phòng vệ.
Gồm 8.500 người đang có mặt tại các khu vực bị ảnh hưởng để hỗ trợ công tác giải cứu người gặp nạn và khắc phục hậu quả thiên tai.
chính phủ nhật bản đã điều động thêm một binh sĩ tới hỗ trợ lực lượng phòng vệ